Thưa quý vị, trong 3 ngày từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 6 tại Bệnh viện Công an thành phố Cần Thơ.
Và trung tâm y tế các quận huyện trên địa bàn của thành phố Cần Thơ.
Sẽ tiến hành tiêm vaccine phòng Covid-19 đợt 2 cho 500 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Công an thành phố Cần Thơ được cấp tiêm 500 liều vaccine AstraZeneca.
Để ưu tiên cho lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Gồm cán bộ làm công tác y tế, làm việc tại các khu cách ly.
Làm nhiệm vụ truy vết điều tra dịch tễ, lực lượng tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Để đảm bảo an toàn, quy trình tiêm chủng được tiến hành chặt chẽ, nghiêm túc.
Từ khâu đón tiếp hướng dẫn đến khu vực chờ trước tiêm chủng.
Bố trí đầy đủ trang thiết bị, thuốc, vật tư y tế, túc trực theo dõi phản ứng sau tiêm.
Cùng xe cấp cứu và trang thiết bị cấp cứu.
Trước đó trong đợt 1, hơn 400 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Thuộc ban chỉ đạo phòng chống dịch, cán bộ làm công tác y tế.
Làm việc tại các khu cách ly, làm nhiệm vụ truy vết điều tra dịch tễ.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát cũng đã được tiêm vaccine phòng Covid-19.